Đáp ứng yêu cầu thực tiễn. Kính thưa chủ tọa phiên họp, Đánh giá cao Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ đạo các cơ quan hữu quan tiếp thu, chỉnh lý kỹ lưỡng dự án luật. sau khi nghiên cứu chỉnh lý kỹ trình ra Quốc hội Từ thực tiễn công tác tại các địa phương, nhiều đại biểu khẳng định dự án luật trình và dự kiến thông qua tại kỳ họp lần này là đáp ứng kịp thời yêu cầu thực tiễn. là người công tác trong tỉnh Tây Nguyên gần 40 năm qua.
Tôi có thể khẳng định là người công tác ở 4 tỉnh Tây Nguyên qua gần 40 năm qua, tôi có thể khẳng định thêm là dự án luật trình và dự kiến thông qua tại kỳ họp lần này là đáp ứng kịp thời yêu cầu đòi hỏi cấp bách của thực tiễn về bảo vệ an ninh trật tự.
Cơ sở với thực trạng và tình hình đã và đang diễn biến phức tạp với nhiều loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật ở cơ sở hiện nay.
Nếu dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở được thông qua sẽ giúp chúng tôi huy động được thêm cái nguồn lực để hỗ trợ lực lượng công an trong công cuộc giữ gìn an ninh trật tự.
Và ở Tây Nguyên chúng tôi thì một tỷ lệ rất lớn các đồng chí tham gia vào lực lượng này là những người con sinh ra, lớn lên và gắn bó sâu sắc với mảnh đất này.
Thì rất hiểu rất rõ về con người, địa bàn, phong tục, tập quán và tiếng nói của dân tộc mình.
Nên sẽ có rất nhiều thuận lợi trong cái việc hỗ trợ lực lượng công an chính quy làm tốt cái công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Nếu tổ chức tốt, lực lượng này có thể phát huy tốt vai trò của mình trong thực hiện 6 nhiệm vụ được giao trong dự thảo luật.
Nhất là hỗ trợ nắm tình hình về an ninh trật tự, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, hỗ trợ phòng cháy chữa cháy.
Qua đó tăng cường tham gia phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm, góp phần giữ vững an ninh trật tự ở cơ sở.
Liên quan đến quy định về độ tuổi đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Nhiều đại biểu đồng tình với dự thảo luật về việc không quy định độ tuổi đối với người tham gia lực lượng này.
Tôi cũng rất là tán đồng với quy định của dự thảo luật là không khống chế độ tuổi của những người tham gia lực lượng này.
Bởi vì là ở đây là quan trọng là những người có sức khỏe và có cái tinh thần tốt.
Và cái sự cống hiến cho cộng đồng như thế nào và cái thể hiện sự tự nguyện người ta tham gia.
Chúng ta đủ điều kiện sức khỏe, đủ điều kiện tinh thần và trách nhiệm cộng đồng.
Người ta viết đơn, người ta tự nguyện tham gia thì chúng ta nên tuyển chọn những người đó.
Vì khi người ta đã viết đơn tự nguyện thì người ta xác định rằng là sức khỏe người ta là đảm bảo.
Thì xin báo cáo với Quốc hội ý về độ tuổi thì xin trao đổi như thế.
Phát biểu giải trình tiếp thu ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết.
Dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đã được Quốc hội cho ý kiến.
Tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15 đã được nghiên cứu, tiếp thu, chỉnh lý.
Xin ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tại phiên họp thứ 25 vào tháng 8 năm 2024.
Dự thảo luật cũng đã được cơ quan thẩm tra của Quốc hội phối hợp với cơ quan chủ trì soạn thảo.
Các cơ quan tổ chức có liên quan giải trình, tiếp thu, chỉnh lý trên cơ sở đồng thuận thống nhất cao.
Qua tổng hợp ý kiến cho thấy, đa số đại biểu đều nhất trí về sự cần thiết ban hành luật.
Nhất trí với nhiều nội dung của dự thảo luật do Chính phủ trình.
Về các nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự thảo luật đã được các đại biểu cho ý kiến.
Tại kỳ họp thứ 5, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, cơ quan soạn thảo và các cơ quan chức năng.
Đã giải trình, tiếp thu, chỉnh lý trong hồ sơ dự thảo luật và Chính phủ đã có báo cáo.
Ngày 23 tháng 10, nhất trí giải trình tiếp thu của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đây là những nội dung đã được Chính phủ chỉ đạo nghiên cứu ngay từ khi lập hồ sơ đề nghị xây dựng luật.
Và trong quá trình xây dựng, tiếp thu, chỉnh lý, hoàn thiện dự thảo luật, bảo đảm thận trọng.
Kỹ lưỡng trên cơ sở khảo sát, đánh giá toàn diện, thực tiễn khách quan.
Làm cơ sở để đề xuất nội dung quy định như trong dự thảo luật đảm bảo tính khả thi.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an.
Sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan thẩm tra, nghiên cứu, tiếp thu các ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Để chỉnh lý, hoàn thiện dự thảo luật, đảm bảo hoàn thiện cả về nội dung và kỹ thuật văn bản.
Để trình Quốc hội thông qua tại kỳ họp này.
Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự thảo nghị quyết.
Thí điểm một số cơ chế, chính sách đặc thù về đầu tư xây dựng công trình giao thông đường bộ.
Thảo luận ở tổ về vấn đề này và thảo luận về việc điều chỉnh một số nội dung của nghị quyết số 53 của Quốc hội.
Về báo cáo nghiên cứu khả thi dự án thu hồi đất, bồi thường hỗ trợ, tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp đồng chí Phay Văn Xít Thị Trăn.
Trưởng cơ quan đại diện Bộ Công an Lào tại Việt Nam đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng các đồng chí cơ quan đại diện Bộ Công an Lào tại Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong nhiệm kỳ vừa qua.
Thông qua cơ quan đại diện, hai bộ đã duy trì thường xuyên các kênh liên lạc, công tác phối hợp, trao đổi thông tin được triển khai dưới nhiều hình thức khác nhau.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm thu được nhiều kết quả, nhất là hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Bộ Công an Việt Nam ghi nhận và đánh giá cao những đóng góp tích cực của cơ quan đại diện Bộ Công an Lào tại Việt Nam nói chung và cá nhân đồng chí Phay Văn Sít Thị Trăn trong việc triển khai hiệu quả các hoạt động hợp tác giữa hai bộ, góp phần củng cố quan hệ hữu nghị, sự hợp tác toàn diện có hiệu quả giữa lực lượng công an hai nước cả chiều rộng và chiều sâu.
Đồng thời góp phần vun đắp cho quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, hiệu quả thiết thực.
Đồng chí Phay Văn Sít Thị Trăn trân trọng cảm ơn Đại tướng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp đoàn, khẳng định sau khi kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam sẽ tiếp tục có đóng góp quan trọng vun đắp mối quan hệ hữu nghị, tình đoàn kết đặc biệt, sự hợp tác toàn diện giữa hai đảng, nhà nước và nhân dân hai nước nói chung, giữa lực lượng công an hai nước nói riêng ngày càng phát triển.

Trần Quốc Tỏ đề nghị Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật tiếp tục quan tâm chỉ đạo các đơn vị thực hiện có hiệu quả quy chế. Công an các đơn vị địa phương, nhất là Văn phòng Bộ Công an, cần nêu cao trách nhiệm, làm tốt công tác tham mưu trong việc triển khai quy chế.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc và bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an về thành tích xuất sắc trong phối hợp tuyên truyền nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự cho lãnh đạo cùng các cá nhân nhà xuất bản.
Nhân dịp này, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật cũng đã trao tặng Bộ Công an tủ sách điện tử bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Trong đó thì công an xã cũng đã tập trung thực hiện một số các cái giải pháp để phát huy tranh thủ người có uy tín.
Cái thứ nhất đó là thường xuyên gặp gỡ, tiếp xúc với người uy tín trên địa bàn.
Để cung cấp các cái thông tin chính thống về chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Các cái âm mưu, phương thức, thủ đoạn hoạt động của các thế lực thù địch.
Để người có uy tín nắm được và tuyên truyền đến bà con nhân dân.
Cái thứ hai là cũng thường xuyên thăm hỏi, động viên đối với người có uy tín.
Để họ tích cực hơn trong việc tham gia đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thứ tư là cũng có thường xuyên thông qua người có uy tín để tuyên truyền vận động bà con nhân dân.
Chấp hành nghiêm các chủ trương đường lối chính sách.
Pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Nhờ phát huy tốt vai trò của những người có uy tín trong cộng đồng.
Đã huy động được sức mạnh toàn dân trong phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Đặc biệt là giữ gìn an ninh trật tự, xây dựng nông thôn mới.
Bằng uy tín của mình và bằng những việc làm thiết thực.
Họ đã làm tốt công tác phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Bài trừ tệ nạn xã hội, góp phần trực tiếp vào giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tạo nền tảng vững chắc cho sự phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội của địa phương.